Của con người để làm giảm thiểu thiên tai. Trước đó, rạng sáng ngày 21 tháng 5, tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, vừa xảy ra vụ sạt lở cát sau trận mưa lớn tối ngày 20 tháng 5. Vụ sạt lở khiến cát tràn xuống tuyến đường ven biển Mũi Né, gây ách tắc giao thông trong khu vực nhiều giờ liền. Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới. Thưa quý vị, từ cuối tháng 4, những trận mưa lớn đã tàn phá bang Rio Grande do Sul của Brazil, gây ra lũ lụt lịch sử khiến hơn 150 người thiệt mạng, gần 100 người vẫn mất tích và hơn 500.000 người phải di rời. Bang Rio Grande do Sul nằm ở điểm giao nhau về địa lý giữa khí quyển nhiệt đới và vùng cực, nên thường đối mặt với những trận mưa dữ dội và hạn hán nghiêm trọng.
Theo cơ quan phòng vệ dân sự quốc gia Brazil, khoảng hơn 1,4 triệu người đã bị ảnh hưởng, với ít nhất 754 người bị thương và khoảng 165.000 người phải di rời.
Ít nhất 135 người vẫn đang mất tích.
Lũ lụt thảm khốc đã phá hủy cơ sở hạ tầng và cầu cống, chặn đường vào Porto Alegre.
Các kệ siêu thị tại đây đã trống rỗng và tình trạng cướp.
Bóc xảy ra vào ban đêm.
Thống đốc bang Rio Grande do Sul, Eduardo Leite cho biết, các tính toán ban đầu cho thấy cần ít nhất 18 tỷ real, tương đương với 3,68 tỷ đô la Mỹ.
Để tái thiết lại sau khi thiệt hại đã lan sang các khu vực trang trại xung quanh thủ phủ của bang.
Ông chia sẻ trên mạng xã hội, ảnh hưởng của lũ lụt và quy mô của thảm kịch là vô cùng tàn khốc.
Theo CNN, chính phủ Brazil cam kết chi khoảng 10 tỷ đô la Mỹ để tái thiết khu vực bị lũ lụt tàn phá ở miền nam nước này. Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Brazil cho biết, theo kế hoạch, chính phủ nước này sẽ chi 10 tỷ đô la Mỹ để tái thiết bang Rio Grande do Sul.
Nơi ít nhất 107 người đã thiệt mạng và hàng trăm người khác bị thương do lũ lụt trong những ngày gần đây.
Trong khi đó, Ngân hàng Phát triển Liên Mỹ đã cam kết cung cấp 1,1 tỷ đô la Mỹ để xây dựng lại cơ sở hạ tầng.
hỗ trợ các doanh nghiệp và các biện pháp giúp người dân giữ được việc làm.
Giáo hoàng Francis đã gửi 107.000 đô la Mỹ để hỗ trợ những người phải sơ tán.
Trong khi đó, tỷ phú Mỹ Elon Musk tuyên bố công ty vệ tinh Starlink của ông.
Sẽ hỗ trợ 1.000 thiết bị đầu cuối cho các đơn vị ứng phó khẩn cấp.
Và sử dụng miễn phí tất cả các thiết bị đầu cuối cho đến khi khu vực này được phục hồi.
Lượng mưa kỷ lục xảy ra trong khu vực có liên quan đến El Nino.
Hiện tượng khí hậu tự nhiên làm ấm vùng nước ở Thái Bình Dương.
và có xu hướng mang lại lượng mưa lớn ở miền nam Brazil.
Tình trạng nóng lên toàn cầu trong thời gian dài.
Chủ yếu do con người đốt nhiên liệu hóa thạch cũng làm trầm trọng thêm thời tiết khắc nghiệt trong khu vực.